Thông tin phát đi từ nhiều cơ quan chức năng khuyên người dân về từ vùng dịch không nên chạy bão lũ để về quê bằng được.
Việc này vô cùng nguy hiểm, thậm chí có thể ảnh hưởng đến an toàn tính mạng của người dân.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng cảnh báo.
Từ ngày hôm nay, ngày 10 tháng 10 đến ngày 12 tháng 10, trên các sông suối nhỏ khu vực Bắc Bộ, từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Có khả năng xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ ở khu vực thượng lưu các sông từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh từ 3 đến 5 mét.
Các sông khu vực Bắc Bộ từ 1 đến 4 mét.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên thượng lưu của các sông khu vực Đông Bắc, Việt Bắc từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Ở mức báo động 1 và trên mức báo động 1.
Hạ lưu các sông chính ở khu vực Bắc Bộ từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh còn dưới mức báo động 1.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở các khu vực miền núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông, khu đô thị.
Đặc biệt là các tỉnh Hà Giang, Phú Thọ, Yên Bái, Lào Cai, Thái Nguyên, Cao Bằng, Lạng Sơn, Bắc Kạn, Hải Phòng, Quảng Ninh, Nam Định, Ninh Bình, Thái Bình, Hà Nam, thành phố Hà Nội, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Theo đó, người dân có nhu cầu trở về quê hương đi trên trục quốc lộ 1 cần hết sức cẩn trọng, nên sắp xếp thời gian hợp lý.
Tránh tình trạng di chuyển trên đường gặp bão lũ, đối mặt với nhiều khó khăn, trở ngại, thậm chí nguy hiểm đến an toàn tính mạng của chính mình và người thân.